Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức hội nghị trực tuyến công tác 6 tháng đầu năm 2020.
Và triển khai nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, nhiều nội dung được tập trung thảo luận như công tác xây dựng thể chế.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và phát triển doanh nghiệp, liên kết vùng, giải ngân vốn đầu tư công.
Công tác thống kê, xây dựng chiến lược và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của toàn ngành, đồng thời nhấn mạnh nhiệm vụ đặt ra 6 tháng cuối năm còn rất nặng nề.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã chỉ đạo 8 vấn đề.
Trong đó có những nội dung được quan tâm như vấn đề về vốn đầu tư công.
Sau hội nghị, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ ban hành chỉ thị về các nhiệm vụ, giải pháp cần tập trung triển khai thực hiện.
Trong 6 tháng cuối năm của ngành kế hoạch đầu tư và thống kê.